Vào trưa ngày hôm qua 13 tháng 10, trên đoạn quốc lộ 1A thuộc xã Phổ Văn, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Một xe khách do phóng nhanh vượt ẩu để giành khách đã gây tai nạn giao thông làm hành khách bị thương.
Xe khách hiệu Kim Liên biển số 43F 3563 do tài xế Huỳnh Văn Thi, 35 tuổi ở huyện Hoài Ân, tỉnh Bình Định điều khiển hướng Bắc Nam.
Trong lúc phóng nhanh để vượt qua một xe khách cùng chiều đã đâm vào đuôi ô tô chở hàng biển kiểm soát 76K.
Vụ tai nạn làm bà Nguyễn Thị Hiến, 70 tuổi ở tỉnh Bình Định đi trên xe khách bị thương, hai ô tô bị hư hỏng nặng.
Vết phanh của bánh xe ở trên đường dài trên 55 mét cho thấy tốc độ của xe trên 100 km một giờ.
Theo hành khách đi trên xe khách Kim Liên cho biết, xe Kim Liên phóng nhanh với một xe khách khác để giành hành khách.
Được biết thời gian qua trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, tình trạng xe khách hiệu Kim Liên phóng nhanh vượt ẩu gây tai nạn đã gây lo lắng cho người đi đường.